Dự hội nghị có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Ngài Samdech Heng Somrin, Chủ tịch danh dự Đảng Nhân dân Campuchia.
Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia, Chủ tịch Hội đồng Dân tộc Mặt trận Đoàn kết Phát triển Tổ quốc Campuchia.
Ngài Say Sổm Phon Phong Vi Hẳn, Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Trong không khí thắm tình hữu nghị, ba bên vui mừng đánh giá kết quả 3 năm thực hiện bản ghi nhớ chương trình hợp tác.
Giữa Mặt trận Đoàn kết Phát triển Tổ quốc Campuchia, Mặt trận Lào xây dựng đất nước và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Được ký vào ngày 18 tháng 12 năm 2013 tại thủ đô Viêng Chăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Và khẳng định sẽ tiếp tục tăng cường hợp tác bằng việc ký bản ghi nhớ chương trình hợp tác.
Giữa tổ chức mặt trận ba nước giai đoạn 2017-2020 với các nội dung như khuyến khích các hoạt động giao lưu.
Giữa các mặt trận của ba nước, nâng cao chất lượng hoạt động thương mại, tăng cường trao đổi đoàn đại biểu cấp cao.
Phối hợp đóng góp xây dựng cộng đồng ASEAN.
Đặc biệt năm nay, kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia.
55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào và kỷ niệm 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị.
Và hợp tác Việt Nam Lào với nhiều hoạt động phong phú và có ý nghĩa.
Qua đó đã thắt chặt hơn nữa sự tin cậy về chính trị, thúc đẩy mạnh mẽ hợp tác toàn diện giữa Việt Nam, Lào.
Việt Nam Campuchia, nâng cao trách nhiệm giữ gìn và vun đắp hơn nữa cho mối quan hệ truyền thống hữu nghị.
Vốn có lâu đời vì sự phát triển chung của khu vực cũng như vì lợi ích của nhân dân mỗi nước.